Đối với ngư dân ở tỉnh Ninh Thuận, vụ cá nam tuy mới bắt đầu bước vào khai thác.
Thế nhưng ai nấy cũng rất phấn khởi bởi chỉ trong thời gian ngắn vươn khơi.
Nhiều tàu trúng đậm cá, có tàu đạt 20 đến 30 tấn cá.
Chủ yếu là cá nục, mang lại thu nhập từ 300 đến 400 triệu đồng trên một chuyến đánh bắt.
Liên tục trong những ngày qua, tại các cảng cá, bến cá ở tỉnh Ninh Thuận.
Không khí mua bán hải sản diễn ra rất tấp nập.
Tại bến cá Mỹ Tân, xã Thanh Hải, huyện Ninh Hải.
Dù bình minh chưa lên nhưng nhiều tàu đã về tới cảng cập bến với khoang đầy ắp cá.
Tranh thủ chuyển lên bán cho thương lái.
Nhiều ngư dân cho rằng chỉ trong vòng một đêm đánh bắt gần bờ.
Mỗi chiếc tàu có được khoảng chục tấn cá.
Riêng các tàu đánh bắt xa bờ, mỗi chiếc cũng có được từ 20 đến 30 tấn cá.
Với giá cả ổn định từ 12 đồng đến 15 đồng một kg.
Ngư dân có thu nhập từ 300 đến 400 triệu đồng.
Theo ngư dân địa phương, do những tháng đầu năm thiếu nguyên liệu chế biến.
Nên khi được mùa cá, nhiều thương lái trong và ngoài tỉnh.
đã đưa xe đến tận các bến cảng, tranh thủ mua cá, vận chuyển về chế biến.
Mặc dù giá cá tại cảng có thấp nhưng ngư dân vẫn thấy rất vui.
Vì được lộc biển mang lại thu nhập cao. Những nghề như nghề vây, rút chì, nghề pha và một số các cái nghề hoạt động ở cái khu vực vùng biển xa bờ đều mang lại hiệu quả cho bà con ngư dân chúng ta. Đến thời điểm này thì tổng sản lượng.
Để hỗ trợ ngư dân khai thác vụ cá nam.
Tri cục Thủy sản tỉnh Ninh Thuận đang khảo sát thăm dò.
và đánh giá ngư trường các vùng biển xa.
Nắm bắt tình hình khai thác, thông tin ngư trường cho ngư dân.
Kịp thời di chuyển tàu thuyền đến nơi có chữ lượng cá lớn.
Để đánh bắt có hiệu quả.
Qua đó phấn đấu hoàn thành chỉ tiêu khai thác thủy sản đạt trên 85.000 tấn trong năm nay.